Tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tổ chức giao ban thường trực quý 3 và triển khai nhiệm vụ quý 4 năm 2000.
Tình hình hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên các tuyến biên giới, cửa khẩu đường bộ, tuyến hàng không và tuyến biển luôn diễn ra với nhiều thủ đoạn rất tinh vi, phức tạp và manh động.
Đặc biệt nổi lên tình trạng buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy, dầu đeo, pháo nổ, thuốc lá, đường lậu.
Được các đối tượng tập trung vào tuyến biên giới Tây Nam, biên giới giáp Lào Campuchia và vùng biển Đông Bắc miền Trung.
9 tháng đầu năm, các lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 150.000 vụ việc vi phạm, khởi tố 1.635 vụ với 1.910 đối tượng và nộp ngân sách nhà nước 12.500 tỷ đồng.
Thời gian tới, Ban chỉ đạo 389 yêu cầu các ban chỉ đạo các bộ ban ngành địa phương và các lực lượng chức năng liên quan thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia về công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước và sau Tết Nguyên đán.